Thông tin từ Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Qua việc nắm bắt thông tin trên mạng xã hội, đơn vị đang xác định làm rõ, xử lý nghiêm vụ việc xô xát.
Giữa một nhóm người với một du khách người nước ngoài tại phố Hàng Buồm.
Sáng nay trên mạng xã hội có đoạn video clip ghi lại cảnh xô xát giữa một nhóm ba người đàn ông.
Cùng hai du khách người nước ngoài tại phố Hàng Buồm, phường Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm.
Theo hình ảnh trong clip, một nhóm khoảng 3 người đàn ông đã dùng ghế nhựa, chai bia.
Liên tục tấn công một người nước ngoài.
Du khách người nước ngoài cũng xông vào đấm lại một trong số ba người đàn ông trước khi rời đi.
Qua điều tra ban đầu, Công an quận Hoàn Kiếm xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 1 rưỡi sáng.
Mâu thuẫn xảy ra khi hai người ngoại quốc chưa xác định được lai lịch vào xin lửa để hút thuốc.
Nhóm nam giới khoảng 3 đến 4 người Việt Nam đang ngồi tại vỉa hè, sau đó dẫn tới ẩu đả.
Sau khi vụ việc xảy ra, cả hai bên không lên cơ quan công an để trình báo.